Nằm trong chuỗi sự kiện kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mới đây, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã tổ chức buổi giới thiệu sách.
Đường lối quân sự của Đảng, lịch sử hình thành phát triển và nội dung cơ bản.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Hiển.
Nội dung cuốn sách được chia làm hai phần, gồm 8 chương.
Đã khái quát lịch sử hình thành và phát triển của đường lối quân sự Việt Nam.
Và chỉ ra một số nội dung cơ bản đường lối quân sự của Đảng.
Thể hiện qua các giai đoạn cụ thể như trong thời kỳ một nghìn.
một nghìn chín trăm bốn mươi năm trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân pháp
Trong thời kỳ xây dựng miền Bắc xã hội chủ nghĩa và kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Sau ngày thống nhất, hai nhiệm vụ chiến lược là xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Cuốn sách có ý nghĩa về mặt lý luận thực tiễn sâu sắc, là tài liệu tham khảo bổ ích.
Với các nhà nghiên cứu, giảng dạy, các học sinh, sinh viên, cán bộ, đảng viên.
Và đông đảo bạn đọc trong việc nghiên cứu, tìm hiểu, học tập đường lối quân sự.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam.